Cũng là lúc khắp các làng Chăm hân hoan đón mừng mùa lễ hội của dân tộc mình.
Trong những dịp này, nhạc cụ chính là thành tố quan trọng để tạo nên phần hồn cho lễ hội của đồng bào Chăm.
Nhạc cụ truyền thống của người Chăm rất phong phú, đa dạng, nhưng nổi bật hơn cả phải kể đến bộ ba nhạc cụ gồm trống ghi năng.
Kèn Saranai, đặc biệt là trống Paranưng với âm thanh rộn ràng của nó đã trở thành niềm tự hào của nền âm nhạc dân gian Chăm.

Nhạc cụ truyền thống, những bài ca ca ngợi các vị vua hiền có công với nước với dân, mà còn gắn với những đền tháp cổ kính, nơi lưu giữ những giá trị mỹ thuật cao nhất của nền văn hóa Chăm. Đây còn là dịp để những người tham dự được thưởng thức một nền nghệ thuật âm nhạc.

cần phải chỉnh lại thanh âm của nó
Lý bài bản, người thầy chỉ dạy.
Hôm nay đến đây nhờ ông chỉnh giúp cho.
Rau ngă rau ngă teng yết ngă chung ngă. Như là bôn mi. Rồi, để tôi xem nào.
Những đường vành kết nối đã bị nứt.
Để tôi gõ thử xem sao.
Là chuỗi theo này. Là ñu trŭn này, nó là. Ông xem.
Có cố gắng chỉnh lại được không?
Có vẻ hơi khó đấy.
Chỉnh thì chỉnh được.
Nhưng nghe nó sẽ không còn hay nữa.
Nếu anh đồng ý.
Tôi sẽ làm mới lại cho.
Vâng, nếu không được.
Thì làm mới cho tôi cũng được.
Thôi được, anh cứ về đi.
Khoảng 5-6 ngày nữa.
Lúc nào xong.
Tôi điện cho anh đến lấy.
Tôi ngã được rau.
Chạy ngã nữa.
Việc đầu tiên để làm nên trống Paranưng.
Đó là công đoạn chọn gỗ.
Muốn làm được một chiếc trống Paranưng.
Có tiếng kêu hay.
Thì phải chọn gỗ lim hoặc gỗ cà chít.
Chỉ có hai loại gỗ này.
Mới đủ cứng và dẻo.
Để tạo ra âm thanh đặc trưng.
Của chiếc trống Paranưng.
Lấy một khúc gỗ cả chít như vậy.
Ông Phú Bình Đồn.

Khi đã ưng ý với độ dày cần thiết của thành trống.
Ông Đồn lấy chiếc bảo điện.
Bào phẳng thành gỗ bên ngoài.
Tạo ra tính thẩm mỹ cho trống Paranưng.
Khi thành trống đã đủ nhẵn.
Người nghệ nhân Chăm.
Quét một lớp sơn.
Để tạo màu sắc cho chiếc trống.
Sơn được quét dần dần từng chút một.
Thành nhiều lớp.
Để đảm bảo không bị bong chóc về sau.
Chiếc thành trống Paranưng.
đã được quét
Được khoác lên trên mình.
Bộ áo màu cánh xám.
Nhìn rất đẹp mắt.
Vật liệu sợi mây được chọn để buộc trống.
Có đặc tính dẻo dai.
Và rất bền.
Công đoạn tiếp theo.
Đó là bịt da trống.
Ra để làm trống Paranưng.
Thường là da dê.
Hoặc da trâu.
Ông Đồn kể rằng.
Ngày xưa các nghệ nhân chọn da rất cầu kỳ.
Phải dùng da của những con dê đực.
Có sừng lớn.
Hoặc dê cái đã đẻ bảy lứa.
Ông Đồn dùng da trâu cho mặt trống.
Nó rất cứng.
Ông Đồn dùng bào điện.
Bào cho phần da mỏng hơn.
Và loại bỏ phần lông thừa.
Da trước khi đem vào bịt.
Phải được ngâm trước khoảng 2 tiếng đồng hồ.
Khi vớt da lên.
Ông Đồn làm các công.
Đoạn cuối cùng.
Để có được chiếc trống Paranưng ưng ý.
Khi mặt da căng hơn.
Chiếc trống đã có sự khác biệt.
Ông Đồn tâm sự.
Công thức làm nhạc cụ cả đời.
Trong nghề ông.
Không bao giờ thay đổi.
Dù chỉ là một chi tiết nhỏ.
Ông nói phải tuân thủ những quy tắc đó.
Thì tiếng trống làm ra mới hay.
Ông Đồn vừa bắt đầu thử tiếng.
Của chiếc trống Paranưng.
Ngoài ông Phú Bình Đồn ra.
Ở làng Hữu Đức.
Huyện Ninh Phước.
Còn có nghệ nhân làm trống nổi tiếng khác.
Đó là ông Thiên Sanh Thềm.
Ông Thèm vừa mất.
Sau khi nhà nước phong tặng cho ông danh hiệu.
Nghệ nhân ưu tú.
Yêu văn hóa Trăm.
Khắc khoải với tiếng trống và điệu kèn Chăm.
Ông yêu cầu cả.
Năm cậu con trai của mình.
Phải học cách đẽo trống.
Quấn tang trống.
Và chơi cả trống, kèn.
Là một dân tộc theo chế độ mẫu hệ.
Ngoài sự khỏe mạnh.
Rắn giỏi vốn có.
Thì người đàn ông Chăm.
Đặc biệt là các nghệ nhân làm nhạc cụ dân tộc.
Như ông Phú Bình Đồn.
Ông Thiên Sanh Thềm.
Cũng thể hiện một đôi bàn tay vô cùng tinh tế.
Không hề thua kém những người phụ nữ nơi đây.
Là một cây trống Paranưng khá kỳ công.
Phải mất tới 6, 7 ngày.
Chiếc trống mới được bàn giao lại.
Cho ông Mư Tùn.
Trong những ngày sắp tới.
Ông Mư Tùn sẽ rất bận rộn.
Khác với chức sắc tôn giáo.
Các thầy chủ lễ dân gian như ông vỗ trống Mư Tùn.
Là những người.
Không chịu sự chi phối của tôn giáo.
Hiện nay cả tỉnh Ninh Thuận.
Chỉ có 25 ông Mư Tùm.
Vỗ trống Paranưng.
Mình vỏ trống.
Cho cái ông mấy ông tổ tiên, cái ông thần linh, mình vô trống ông thần linh mình mời.
Ông Thằng Linh xuống.
Để chứng kiến cái đám.
Cái đám cuộc mình buổi lễ.
Nhưng chả cằn chả rách cũng như vậy.
Hay chả thực hiện chả prong.
Những ông mưa tùn giờ đây.
Ngoài công việc chủ lễ.
Cho các nghi lễ dân gian.
Họ còn tham gia vào các chương trình văn hóa văn nghệ.
Do làng tổ chức.
Hoặc trong các dịp lễ hội lớn trong năm.
Xưa người Chăm không dám sử dụng.
Các loại nhạc cụ.
Các điệu múa truyền thống.
Để phục vụ vào cuộc vui chơi.
hay giải trí trong đời thường.
Vì như thế là xúc phạm đến các thần linh.
Trái với đạo đức, phong tục, tập quán.
Theo trào lưu cuộc sống mới.
Dần dần nghệ thuật ca mối nhạc Chăm.
Được đưa lên sân khấu biểu diễn.
Như bản thân tôi là như là.
Phong phú và đa dạng.
Thứ gì tôi đánh được.
Trong Pà Nưng, nếu họ hát dân gian Chăm.
Tôi cũng không bỏ được.
Thành thử tôi nói.
Mấy anh em đài truyền hình nó nói là.
Tôi là người nghệ nhân giang hồ.
Thứ gì cũng xài được.
Không thiếu gì hết.
Ông Mư Tùn đã bắt đầu công việc của mình.
Tại ngôi tháp cổ.
Linh thiêng này.
Vài ngày nữa thôi.
Ông sẽ biểu diễn vỗ trống.
Và hát những bài cúng lễ.
Phục vụ quần chúng.
Khi ông Mư Tùn biểu diễn trống.
Được vỗ với tư thế ngồi đặt trống vào đùi.
Ôm sát ngực.
Hai tay người nghệ nhân vỗ đều đặn.
Đồng thời cất lên những lời hát.
Từng nhịp trống rộn ràng.
Dồn dập được đánh vào phần cạnh trống.
Tiếng trống Paranưng.
Dù đánh đơn lẻ.
Hay hòa tấu với kèn Saranai.
Và trống ghi năng đều rất hay.
Vì trống Paranưng chỉ có một mặt.
Khi người chơi tác động lực vào mặt trống.
Âm thanh sẽ dội vào thanh trống.
Đặc biệt là phần lõm ở phía trong.
Sau đó được khuếch đại và thoát ra ngoài.
Đối với người Chăm.
Những nhạc cụ truyền thống như chiếc trống Paranưng.
Là một chứng nhân.
Vật linh thiêng cho nhiều mùa lễ hội.
Cho nhiều ngày.

Ngày buồn của họ.
Bàn tay tài hoa.
Sự kiên nhẫn.
Và tình yêu với văn hóa tổ tiên để lại.
Đã giúp những nghệ nhân chế tác.
Ra hàng trăm chiếc trống.
Để mỗi khi đến dịp lễ hội.
Người nghe lại được sống trong bầu không khí.
Nhiều cảm xúc. Những người con.